Sau 10 ngày xét xử thì vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án cựu chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Diệp Văn Thạnh cùng 16 bị cáo khác về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí ngân sách hơn 69 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên phạt bị cáo Diệp Văn Thạnh 10 năm tù.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Trần Trường Sơn 6 năm tù, Lý Kiến Trung 6 năm tù. Các đồng phạm Lê Hữu Lễ, Nguyễn Trọng Nghĩa, Trần Mười cùng 5 năm tù, Nguyễn Văn Chiến 4 năm tù, Trần Thanh Sơn, Trần Thanh Vũ, Huỳnh Công Trúc cùng 3 năm tù.
cựu phó chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố trà vinh trường sơn sáu năm tù
La, Lữ Thị Thu Trang, Võ Thị Thu Trang đều 2 năm tù cho hưởng án treo về cùng tội danh trên.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Trà Vinh vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo.
Trong đó bị cáo Diệp Văn Thạnh bị cáo buộc đã ban hành văn bản trái với quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và thông tư của Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc xem xét để hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.